Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm qua, phát biểu tại hội nghị giao ban đầu xuân Quý Mão.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định nhờ sự nỗ lực vượt bậc của tất cả các lực lượng.
Tình hình an ninh trật tự trên cả nước được đảm bảo, đất nước đã yên bình, nhân dân vui xuân đón Tết an toàn và tiết kiệm.
Tiếp tục phát huy những kết quả, những thành tích đã đạt được, Bộ Công an đặt mục tiêu ngay trong những ngày đầu tháng đầu của năm mới.
Sẽ triển khai các nhiệm vụ công tác công an để tạo được những bước đột phá, tạo đà cho cả năm 2024.
Và để hiểu rõ hơn vấn đề này, truyền hình Công an Nhân dân có cuộc trao đổi với Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an.
Ngày làm việc đầu tiên năm Quý Mão tại đội quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an quận Hà Đông.
Khẩn trương, nhanh chóng, vui vẻ.
Là những gì mà người dân cảm nhận được khi tới đây làm việc.
Mình mới biết là hôm nay là ngày đầu tiên mà công an quận mình mở.
Thì mình cũng đến thứ nhất là khai xuân, cái thứ hai là đến để cho vắng một chút, làm việc cho nhanh.
Và thì các chị ở đây cũng giúp rất là nhiệt tình, vui vẻ, rất là nhanh.
Cũng với tinh thần vì nhân dân phục vụ, ngày làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán của các cán bộ chiến sĩ.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hà Nội diễn ra hết sức nghiêm túc, khẩn trương.
Thực hiện triển khai.
Cái việc cấp hộ chiếu qua cổng dịch vụ công quốc gia cho nên người dân có thể tự thực hiện được.
Mà không cần phải đến trụ sở của cơ quan quản lý xuất nhập cảnh để thực hiện các thủ tục làm hộ chiếu.
Do vậy là lượng dân cũng giảm rất là nhiều.
Điều này cũng giảm cái áp lực đối với cán bộ để tiếp dân.
Tuy nhiên thì cũng xác định được là cái lượng dân người dân đến cũng vẫn ở cái mức độ.
Cho nên là chúng tôi cũng đã bố trí đủ lực lượng đảm bảo là tiếp đón người dân.
Tiếp đón, tiếp nhận hồ sơ và hướng dẫn để người dân có thể là thực hiện cái việc nộp hồ sơ đính cấp hộ chiếu.
Theo các mức độ mà theo khả năng của dân.
Xuất nhập cảnh, quản lý hành chính hay cảnh sát giao thông và tất cả những màu áo khác.
Dù ở bất cứ đơn vị nào, những người chiến sĩ công an nhân dân cũng đã sẵn sàng nỗ lực, cống hiến với mục tiêu năm mới, thắng lợi mới. Đầu tiên xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ. Xin đồng chí cho biết các nhiệm vụ trọng tâm cho công tác công an trong năm 2023. Đâu là những nhiệm vụ mang tính chất đột phá mà Bộ Công an hướng tới? Trong năm 2023, với phương châm hành động là xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, lực lượng công an nhân dân sẽ tập trung triển khai đồng bộ, toàn diện các cái nhiệm vụ, giải pháp để đảm bảo lợi ích an ninh quốc gia, giữ vững an ninh trật tự, trong đó thì tập trung thực hiện các cái nhiệm vụ trọng tâm đột.
với mục tiêu năm mới thắng lợi mới
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé